Bộ tài sản họ mang theo.
Trong đó Hải lấy 9 chỉ vàng, kính cận, gương tròn, đồng.
hay tìm họ đã lên nhà một người bà con ở đồng tháp

Trong gia đình và bạn bè của Thọ để tìm kiếm.
Manh mối, xác định vị trí, hướng di.
Chuyển của đối tượng.

Ban chuyên án bí mật cử một tổ.
Công tác truy tìm. Tại Đồng Tháp, các trinh sát vào vai.
chú dẫn con đi con nghĩa được không
Vừa thấy Thọ xuất hiện.
Các cán bộ phòng cảnh sát điều tra.
Xét hỏi ti công an Hậu Giang.
Đã kết hợp với công an địa phương.
Nhanh chóng bắt giữ đối tượng.
Riêng đối tượng Huỳnh Văn Hải.
Cho đến nay vẫn bặt vô âm tín.
Nhiều người địa phương nói rằng.
Tên này đã trốn ra nước ngoài.
Sau khi mà bắt cái thằng Thọ.
Thì nó khai đúng là cô gái.
Rất trẻ mà là nó cũng là nó.
Nó cũng ám ảnh về cô gái đó.
Khi mà tụi tôi truy bắt nó là.
Sau đó nó lẫn đi.
Bắt cũng cũng.
Bắt về nó hốc hác.
Tôi có hỏi, đặt vấn đề hỏi.
Sợ công an sao?
Thì đối tượng này nó trả lời một tiếng.
Không sợ công an.
Nhưng mình thấy sao gương mặt lại hốc hác.
Nó nói là chỉ có ám ảnh cô gái nằm.
Chỉ cô gái có đeo chiếc vòng.
Huyện Cù Lao Dung.
Tỉnh Sóc Trăng ngày nay.
Là một phần của huyện Long Phú.
Tỉnh Hậu Giang xưa.
Là vùng đất bốn bề sông nước.
Với 72 km bờ biển.
Cù Lao Dung nối thẳng với hai cửa biển lớn.
Trần Đề, Đại Ngải.
Điểm thuận tiện nhất.
Từ đồng bằng sông Kiều Long.
Đi Indonesia, Malaysia, Úc, Thái Lan, Hồng Kông.
Bằng đường biển.
Miền Nam những năm đầu giải phóng.
Nhiều người ôm giấc mộng vượt biên.
Để tìm cuộc sống xa hoa nơi trời Tây.
Lợi dụng địa hình chia cắt.
Có thể dễ dàng qua mặt các cơ quan chức năng.
Các đối tượng trong và ngoài.
Địa phương thường cấu kết với nhau.
Để tổ chức đưa người đến Cù Lao.
Theo thuyền vượt biển.
vì thế cô lao dung trong những năm một nghìn chín trăm tám mươi
Đã trở thành một trong những điểm.
Đưa người đi vượt biên trái phép.
Đi ngang từ tuyến này. Liên hợp mình.

Và có.
Bọn tội phạm nó lợi dụng cái thiếu hiểu biết của người ta, nó dụ dỗ, dụ thôi chứ đâu có ghe tàu gì đưa đâu.
Với hồi đó cái vấn đề mà.
Cái màng lưới an ninh nó rất là mỏng.
Bởi vì chào đó là nó khó lắm.
Bị Trình Văn Chí.
Trình độ cũng thấp chứ không phải như bây giờ.
Có những người làm được người ta không chịu làm.
Còn những người ta việc thì làm mà ta không biết chữ.
Làm công an không biết chữ thì sao ghi chép.
Nó cũng khó lắm.
Hồ sơ vụ án Trương Tuấn Kiệt giết người cướp của.
Lưu tại công an tỉnh Sóc Trăng có ghi rõ tên các nạn nhân.
Trong đó ở xã Long Thới, Tiểu Cần, Cửu Long.
Tức tỉnh Trà Vinh ngày nay có 5 nạn nhân.
Gồm gia đình anh Nguyễn Đình Hiền.
Chị Huỳnh Thị Mai.
Con gái Nguyễn Thị Trúc Phương.
Và các anh Trần Thanh Khiêm, Hồ Văn Phương.
Nạn nhân khác ở thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận.
Kết quả điều tra cho biết.
Trước khi xảy ra vụ án.
Ngày thì các nạn nhân đã kết nối với Huỳnh Văn Hải.
Được Hải đưa ra Đại Ân.
Với lời hứa hẹn sẽ đưa ra tàu lớn để tập kết trên biển đi nước ngoài.
Tại đò Bến Bà, Đại Ân.
Ngày 26 tháng 4 năm 1997.
Hải giao nạn nhân cho đồng bọn đưa về nhà bà con cất giấu.
Chờ đến khi trời tối thì lên đường. Tối hôm.
Giữa cái khúc vắng một chút á, khúc đó là không có ai hết. Anh em mình nhân cơ hội đó. Đấy.
Hải, mày nhắm mày làm được không? Dạ được anh, chuyện nhỏ. Sau khi anh đưa được.
Hai người ra tới ngoài đó rồi về. Hai thằng mày chở vô nhà.
nó lùi vào giữa tầng án
Sẽ chặt lá phủ lên. Khu vực này ít người đi lại sẽ không ai biết.
Để đào cho anh. Chuẩn bị đồ đi luôn nha. Thực hiện kế hoạch khoảng.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và hẹn gặp lại.